Khoảng 20 h 15 phút ngày 3 tháng 8, trên quốc lộ 6 đoạn qua xã Hua Tạt, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra sạt lở với hơn 100 mét khối đất đá từ trên núi lăn xuống đường, khiến giao thông bị ùn tắc cục bộ nhiều giờ đồng hồ.
Đến hơn 9 giờ sáng nay, tại điểm sạt lở này, giao thông vẫn chưa được giải phóng hoàn toàn do còn nhiều tảng đá lớn nằm trên đường.
Hiện công ty cổ phần đường bộ 224 đang huy động máy móc phá để sớm thông tuyến đường.